Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức lễ khởi công công trình bảo tàng Tân Trào.
Đây là công trình chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang lần thứ 17.
Tham dự lễ khởi công có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Công trình được xây dựng nhằm bảo tồn, gìn giữ và phát huy giá trị của khu di tích.
Trưng bày các hiện vật tư liệu để giới thiệu đến nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế.
Về những giá trị lịch sử hào hùng của dân tộc Việt Nam.
Đặc biệt là về Chủ tịch Hồ Chí Minh và các vị tiền bối cách mạng đã ở làm việc.
Tại Tuyên Quang trong Cách mạng tháng 8 và trong kháng chiến chống thực dân Pháp.
Công trình có tổng diện tích xây dựng hơn 2.300 m hai.
Phục vụ cho việc triển lãm trưng bày kết hợp với phòng chiếu phim.
Với diện tích xây dựng tầng 1 là 2.000 m hai, tầng 2 là hơn 1.100 m hai.